Tổng cục Hải quan cho biết đến hết tháng 7 năm nay, số thu thuế của ngành hải quan ước đạt gần 206.000 tỷ đồng.
Bằng 68,55% dự toán, tăng 18,44% so với cùng kỳ năm ngoái.
Để bảo đảm thu đạt chỉ tiêu dự toán và chỉ tiêu phấn đấu được giao trong năm nay.
Tổng cục Hải quan sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 723 về các giải pháp quyết liệt trong công tác thu ngân sách.
Tập trung thực hiện nhiệm vụ chống thất thu và thu hồi, xử lý nợ thuế, giám sát chặt chẽ các tờ khai xuất nhập khẩu.
Không để nợ mới phát sinh, ngành hải quan cũng tiếp tục đẩy mạnh hợp tác với ngân hàng để thực hiện nộp thuế điện tử.
Bảo đảm cho doanh nghiệp, người nộp thuế mọi lúc mọi nơi.
Trong năm 2019, ngành hải quan được giao nhiệm vụ thu 300.500 tỷ đồng.